Lễ kỷ niệm sinh nhật lần thứ 150 của lãnh tụ Ấn Độ Mahatma Gandhi vừa được Đại sứ quán Ấn Độ.
Long trọng tổ chức tại Hà Nội. Tham dự sự kiện có đại sứ các nước, trưởng đại diện các tổ chức.
Quốc tế tại Hà Nội và đại diện lãnh đạo một số bộ ngành của chính phủ Việt Nam.
Tại sự kiện, các đại biểu đã điểm lại những đóng góp to lớn của Mahatma Gandhi cho hòa bình.
Và phát triển của loài người. Từ cuối năm 1910, ông là một trong những người tiên phong đi tìm.
Đường lật đổ ách thống trị của thực dân Anh với triết lý đấu tranh bất bạo động.
Ngày 15 tháng 6 năm 2007, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết lấy ngày sinh của.
Ông, mùng 2 tháng 10 hàng năm là ngày quốc tế bất bạo động. Ông được nhân dân Ấn Độ gọi bằng.
Những tên gọi thể hiện tấm lòng tôn kính, trìu mến như cha kính yêu, tâm hồn vĩ đại Gandhi hay.
Cha già dân tộc. Cũng tại sự kiện, Bưu chính Việt Nam thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông đã.
Phát hành một bộ tem kỷ niệm đặc biệt về Mahatma Gandhi và một bộ tem lưu niệm gồm 4 tem bưu.
Chính in hình Mahatma Gandhi, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bảo tháp Sanchi của Ấn Độ và chùa Phổ Minh.
Của Việt Nam. Trong khuôn khổ sự kiện, nhiều chương trình hoạt động ý nghĩa cũng đã được tổ chức.
Và thu hút sự quan tâm đông đảo của quan khách.